Sáng nay ngày 28 tháng 12, Hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phúc thẩm vụ án liên quan đến kháng cáo của bị cáo Trần Thanh Liêm.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương cùng ba bị cáo khác trong vụ thao túng đất vàng liên quan đến Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, Tổng công ty 3 tháng 2.
Theo bản án phúc thẩm, tòa chấp nhận một phần kháng cáo.
Bị cáo Trần Thanh Liêm được giảm từ 7 năm tù còn 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Trần Nguyên Vũ, cựu tổng giám đốc Tổng công ty 3 tháng 2 cũng được giảm một phần hình phạt.
Từ tổng mức án 23 năm tù còn tổng mức án 21 năm tù về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Hai bị cáo còn lại có kháng cáo là Lý Thanh Châu, cựu thành viên hội đồng thành viên, phó tổng giám đốc Tổng công ty 3 tháng 2, án sơ thẩm 4 năm 6 tháng tù.
Và Đỗ Thị Thanh Thúy, cựu kế toán trưởng Tổng công ty 3 tháng 2, sơ thẩm phạt 30 tháng tù, bị bác kháng cáo. Lĩnh y án sơ thẩm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.